Sáng ngày 14 tháng 9, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục phiên họp thứ 37.
Cho ý kiến về dự án luật hòa giải, đối thoại tại tòa.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Theo Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình.
Việc triển khai thí điểm hòa giải đối thoại tại tòa ở 16 tỉnh thành trong cả nước.
Thời gian qua đã đạt tỷ lệ hòa giải đối thoại thành là 74.
Bên cạnh đó, việc thực hiện thí điểm này đã góp phần giảm tải công việc tại tòa.
Bổ sung thêm được một số giải pháp giải quyết tranh chấp hiệu quả cho người dân.
Và tổ chức trong các vụ việc dân sự.
Hòa giải, đối thoại theo quy định của luật này được thực hiện trước khi tòa án thụ lý đơn.
Khởi kiện vụ án dân sự, hôn nhân và gia đình, kinh doanh thương mại, lao động.
Đơn yêu cầu công nhận thuận tình ly hôn, đơn khởi kiện vụ án hành chính.
Thuộc thẩm quyền giải quyết của tòa án theo quy định của luật.
Đa số các đại biểu đều nhất trí về sự cần thiết của việc ban hành văn bản này.
Tuy nhiên, vấn đề thu hay không thu phí, độ tuổi và cấp chứng chỉ cho các hòa giải viên.
Đang nhận được nhiều ý kiến khác nhau. Tôi cho rằng nếu mà chúng ta quy định.
Có chứng chỉ bồi dưỡng nghiệp vụ tòa hòa giải của tòa án thì lại đặt ra thêm mở những cái khóa bồi dưỡng nghiệp vụ, rồi thêm phát sinh thêm những cái thủ tục xét để cấp chứng chỉ hành nghề, thì nó sẽ làm tăng thêm chi phí, tăng thêm thủ tục. Nó có phù hợp với cái mục tiêu của luật này ra hay không? Có thể có quy định, nhưng mà trong này là ghi rõ là khuyến khích hoạt động hòa giải, cho nên ngân sách là chưa thu. Đấy, dùng chữ chưa thu chứ là nó sẽ không thu, mà sẽ được đảm bảo, và trong trước mắt thì sẽ được đảm bảo bằng cái nguồn đầu tư của ngân sách nhà nước. Đấy, nguồn chi của ngân sách nhà nước. Các đại biểu cũng đề nghị phân biệt rõ sự khác biệt của thiết chế hòa giải này.
Với các thiết chế hòa giải hiện nay, xác định rõ địa vị pháp lý của hòa giải viên ra.
Sao, bộ máy làm việc.
Hiện nay, kết quả thí điểm rất thành công, nhưng đa số những vụ việc hòa giải thành.
Là lĩnh vực hôn nhân gia đình, vụ việc liên quan đến dân sự, hành chính ít.
Sẽ có nhiều vấn đề phức tạp liên quan như thi hành các quyết định công nhận hòa giải thành.
Hay hòa giải xong rồi nhưng đương sự lại không đồng ý.